Nhằm bảo đảm công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trong mùa mưa bão, vừa qua.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Khu vực đồng bằng ven biển tại Hải Phòng. Với tình huống giả định được đặt ra.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, cơn bão đi vào Biển Đông sẽ đổ bộ vào.
Hải Phòng có sức gió mạnh cấp 10, giật cấp 12. Khi đổ bộ vào đất liền sẽ gây đổ cây cối vào.
Đường dây, gió lốc làm bay mái tôn của một số công trình gần đường dây gây ra sự cố như hư hỏng.
Nhiều chuỗi xứ, hư hỏng máy biến áp tại trạm biến áp 110 kV, mưa bão lớn làm lật, chìm tàu cano.
Trong quá trình đi kiểm tra đường dây điện trung áp sau mưa bão làm một nạn nhân đuối nước phải.
Tiến hành cứu nạn cứu hộ. Trên thực tế chúng tôi cũng đã từng diễn tập, hàng năm đã có những cái chương trình của tổ chức của.
Công ty để cho chúng tôi đã thực hiện những cái trải nghiệm mà diễn như thật. Đấy. Và trên thực tế quá trình chúng tôi làm việc thì cũng đã xảy ra những sự vụ. Thì đến bây giờ thì anh em chúng tôi có thể khẳng định chúng tôi khi xảy ra sự vụ sự cố chúng tôi làm một cách rất chuyên nghiệp và đảm bảo rằng là cái tính chất an toàn con người và thiết bị đóng điện nhanh nhất cho bà con nhân dân. Đây là buổi diễn tập thứ hai sau buổi diễn tập vào cuối tháng 3 năm 2019 được EVN NPC tổ chức tại Điện Biên.
Khu vực Tây Bắc Bộ với các nội dung phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, quản lý trình tự công việc đảm bảo an toàn cho người và thiết bị.
Xử lý sự cố lưới điện và hệ thống viễn thông cấp tổng công ty năm 2019, khu vực đồng bằng ven biển.
Cuộc diễn tập có sự tham gia của đại diện các công ty điện lực trực thuộc Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình.
Dịch vụ Điện lực miền Bắc, Thí nghiệm Điện miền Bắc và Trường Cao đẳng Điện lực miền Bắc.

Quy định về công tác an toàn của tập đoàn và tổng công ty.
Để sẵn sàng ứng phó với các tình huống thiên tai, công tác đầu tư xây dựng về sửa chữa lớn, chữa sửa thường xuyên, vật tư thiết bị dự phòng.
Cũng như trang bị cho các đơn vị để thường xuyên gia cố lưới điện trước mùa mưa bão cũng đã được Tổng công ty Điện lực miền Bắc triển khai thường xuyên.